Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự nỗ lực của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Hòa Bình đã đạt được về phát triển kinh tế văn hóa xã hội trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Hòa Bình vẫn là một tỉnh còn nhiều khó khăn, đời sống một bộ phận nhân dân vẫn còn thiếu thốn.
Hạ tầng cơ sở còn nhiều bất cập.
Đại hội 12 của Đảng có nội dung mới là chú trọng xây dựng Đảng về đạo đức.
Phát huy cao độ vai trò của nhân dân tham gia xây dựng Đảng.
Trong đó nhấn mạnh đến vấn đề xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Một vấn đề nữa là đổi mới phương thức lãnh đạo Đảng, trọng tâm là xây dựng bộ máy cho tinh gọn.
Hoạt động có hiệu lực, hiệu quả, nâng cao năng suất, chất lượng, kỷ luật lao động.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, đổi mới sáng tạo, tạo động lực cho phát triển.
Song song với đó, tỉnh Hòa Bình cũng cần chú trọng phát triển kinh tế.
Dựa trên thế mạnh của địa phương như khai thác tiềm năng du lịch văn hóa, du lịch sinh thái.
Phát triển nông nghiệp bền vững từ những cây, con giống có thu nhập cao và phù hợp với điều kiện.
Cũng như phong tục, tập quán của nhân dân địa phương, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Trước đó, sáng ngày 18 tháng 2, đoàn công tác đã thăm khảo sát tại trạm y tế và Đảng bộ xã Nam Phong.
Huyện Cao Phong và tặng quà cho các hộ nghèo trong xã.